Lãnh đạo Tổng cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đến làm việc với ngành nông nghiệp của tỉnh Sóc Trăng.
Nhằm kiểm tra công tác chỉ đạo điều hành phòng chống hạn xâm nhập mặn mùa khô năm hai nghìn hai mươi.
Đoàn công tác đã đến thực địa tại các huyện Mỹ Tú, Thạnh Trị, Trần Đề.
Tại đây, người dân bày tỏ sự biết ơn đối với Đảng và Chính phủ đã quan tâm đầu tư xây dựng các công trình thủy lợi.
Cấp nước sạch, đặc biệt là hơn 8.000 hộ dân, trong đó phần lớn là đồng bào dân tộc thiểu số đã được hỗ trợ kịp thời nguồn nước sạch trong mùa khô năm nay.
Lãnh đạo Tổng cục Thủy lợi đánh giá cao công tác chỉ đạo điều hành phòng chống hạn, xâm nhập mặn của ngành nông nghiệp tỉnh Sóc Trăng.
Đồng thời ghi nhận những kiến nghị của địa phương với Trung ương như xây dựng mới 3 trạm bơm để bổ sung nước ngọt cho vùng Long Phú tiếp Nhật.
Cống Long Phú và hệ thống 6 cống kết hợp đê kiểm soát mặn xâm nhập từ cửa chân đê cho vùng sản xuất cây ăn trái của tỉnh Sóc Trăng.